Công an huyện Nông Cống của tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Bắc sinh năm 1993.
Ở thôn Lạn, xã Cát Sơn, thị xã Nghi Sơn để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Văn Bắc di chuyển từ thị xã Nghi Sơn sang địa bàn huyện Nông Cống.
Khi qua chốt kiểm soát thuộc địa phận thôn Làng Mật, xã Vạn Thiện, huyện Nông Cống.
Bắc đã không xuất trình được giấy tờ tùy thân cũng như không chấp hành các thủ tục về phòng chống dịch.
Khi bị các lực lượng chức năng yêu cầu vào vị trí quy định để khai báo y tế và lập biên bản, Bắc đã bỏ chạy qua chốt kiểm soát.
Một công an viên bán chuyên trách tại xã Vạn Thiện, huyện Nông Cống đuổi theo thì bị Bắc lấy một thanh luồng dài khoảng 1 mét bên lề đường tấn công làm bị thương.
Các lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát đã kịp thời có mặt khống chế, lập biên bản vi phạm và bàn giao đối tượng này cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Nông Cống xử lý.